Ban tuyên giáo tỉnh ủy Hưng Yên đã tổ chức hội nghị giới thiệu sách Cách mạng tháng 8 ở tỉnh Hưng Yên.
Tới các cán bộ, đảng viên và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên ghi dấu một giai đoạn lịch sử vẻ vang của thời kỳ đấu tranh đầy gian khổ.
Bền bỉ với những cống hiến, đóng góp, hy sinh to lớn của Đảng bộ và nhân dân Hưng Yên.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Cuốn sách Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên cung cấp những tư liệu lịch sử.
Khắc họa lại quá trình hình thành và phát triển của tổ chức Đảng, tiến tới thành lập Đảng bộ tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời, trình bày quá trình Đảng bộ tỉnh Hưng Yên tích cực đấu tranh chống địch khủng bố.
Chuẩn bị lực lượng tiến tới khởi nghĩa vũ trang giành chính quyền về tay nhân dân trong cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm.
Việc phát hành sách Cách mạng tháng 8 ở Hưng Yên sẽ giúp cán bộ, đảng viên, nhân dân tỉnh Hưng Yên và bạn đọc.
hiểu thêm về truyền thống anh hùng cách mạng của đảng bộ và nhân dân tỉnh hưng yên trong cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Năm 1945.